Vào đúng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 11 tới đây, đội tuyển Việt Nam sẽ chạm trán với đội tuyển Malaysia.
Trong trận chung kết sớm của bảng A trên sân vận động Mỹ Đình.
Đây hứa hẹn sẽ là một trận cầu nhiều thách thức khi đối thủ vừa thoải mái về tinh thần lẫn toan tính trong việc giành vé đi tiếp.
Mươi phút khởi động là quãng thời gian mà giới truyền thông có thể tác nghiệp.
Đây là buổi tập kín thứ ba của đội tuyển Việt Nam như kế hoạch ban đầu.
Và người được phân công trả lời phỏng vấn báo chí là cầu thủ Văn Toàn.
Anh và các đồng đội đã nghiên cứu rất kỹ lối đá của đội tuyển Malaysia.
Lúc này sự tập trung là yêu cầu tiên quyết.
Mà huấn luyện viên Park Hang.
Hang Seo đưa ra với các học trò.
Bởi trận đấu với đội tuyển Malaysia.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong việc giành ngôi đầu bảng A. Yêu cầu của chúng ta là phải bắt chặt được Talaha, chúng ta phải cố gắng làm sao để cắt toàn bộ những cái đường bóng mà họ tạt từ hai biên vào. Thì tôi nghĩ là đấy là một cái lối chơi cũng tương đối là khó chịu với chúng ta. Nhưng mà khi mà chúng ta đã cố gắng bịt ở biên rồi thì bao giờ cũng thấy ở cái trung lộ của họ luôn luôn là một cái.
Để chúng ta khai thác. Mà trung lộ của chúng ta thì có những ai? Chúng ta có Quang Hải, chúng ta có Văn Quyết, chúng ta có Công Phượng, chúng ta có Đỗ Hùng Dũng.
Thậm chí là có cả anh Đức nữa.
Tôi nghĩ là chúng ta sẽ cố gắng khóa chặt ở hai cánh.
Nhưng chúng ta sẽ tấn công họ ở trung lộ.
Và chúng ta sẽ tận dụng cái lối chơi của chúng ta là thiên về kỹ thuật.
Và bắt đối phương.
Một là phải phạm lỗi, hai là chúng ta sẽ đột phá qua.
Tôi mạo muội dự đoán một cách khiêm tốn là đội mình sẽ thắng với tỷ số 3-1.
Và Quang Hải, Công Phượng và Văn Quyết sẽ là người mà tôi đặt niềm tin.
Với việc được thi đấu trên sân nhà vào ngày 16 tháng 11 tới đây.
Là một lợi thế không nhỏ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Nếu giành được chiến thắng, Việt Nam sẽ giành ngôi đầu bảng A.
Cùng một tấm vé vào bán kết.